Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 4 tháng 8, Tòa án Nhân dân huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự về tội chống người thi hành công vụ.
Tại thôn Châu Xá, xã Duy Tân gây xôn xao dư luận.
Theo cáo trạng, trước đó vào ngày 22 tháng 10 năm 2014.
Tại đường vào núi Công thuộc thôn Châu Xá, xã Duy Tân.
Khi đoàn công tác của Ủy ban nhân dân huyện Kinh Môn thực hiện việc giải tỏa lều bạt vật cản.
Thì Nguyễn Văn Long trú tại thị trấn Phú Thứ và 10 đối tượng khác.
Đều thường trú tại xã Duy Tân, huyện Kinh Môn, đánh kẻng báo động.
Lôi kéo kích động các đối tượng quá khích, ném đá, ném chai xăng cản trở đoàn công tác.
Tại phiên tòa, các bị cáo thành khẩn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tòa án nhân dân huyện Kinh Môn tuyên phạt Nguyễn Văn Long 32, 33 tháng tù giam.
Các bị cáo khác chịu mức phạt từ 9 tháng tù, hưởng án treo cho đến 27 tháng tù giam.